Thời gian này là cao điểm về buôn lậu trên biên giới thuộc địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Đặc biệt là trên tuyến quốc lộ 9, bởi đây là con đường độc đạo duy nhất.
Các đối tượng vận chuyển hàng về thị trường nội địa để tiêu thụ.
Các đối tượng buôn lậu đã dùng nhiều thủ đoạn tinh vi để đưa hàng về.
Gây nhiều khó khăn cho lực lượng chức năng và làm lũng đoạn thị trường nội địa.
Trên tuyến quốc lộ 9, thời gian gần đây, các đối tượng buôn lậu thường vận chuyển hàng.
Về nội địa vào các thời điểm khác nhau với nhiều thủ đoạn như sử dụng nhiều phương tiện.
Để vận chuyển hàng lậu, né tránh, sẵn sàng đâm thẳng vào lực lượng chức năng khi bị ngăn chặn.
Cho người dò đường, theo dõi tất cả các lực lượng chống buôn lậu trên tuyến quốc lộ.
9. Lực lượng cảnh sát giao thông đã tăng cường công tác tuần tra kiểm soát trên tuyến.
Và sử dụng tất cả các biện pháp nghiệp vụ trong đó.
Hóa trang mật phục để mà đón bắt các đối tượng này, bố trí các lực lượng đủ mạnh.
Để mà hạn chế tối thiểu cái tình trạng mà chống lại người thi hành công vụ trên tuyến.
Từ ngày 16 tháng 12 đến nay, Công an tỉnh Quảng Trị đã mở đợt cao điểm phòng chống tội phạm.
Chỉ trong vòng nửa tháng ra quân, lực lượng công an đã phát hiện và bắt giữ hơn 40 vụ buôn lậu.
Thu hơn 2 tỷ đồng. Hàng lậu chủ yếu là bia Heineken, rượu ngoại các loại, đường kính Thái Lan và thuốc lá ngoại.
Đối với lực lượng công an thì sử dụng tất cả các biện pháp nghiệp vụ.
Cử trinh sát về ở địa bàn, đó là tất cả các địa bàn.
Khi phát hiện các đối tượng có biểu hiện, triển khai lực lượng để tiến hành bắt giữ.
Tiến hành kiểm tra là các cái nơi là các kho bến bãi của các chợ đầu mối, các cái kho của tư nhân.
Để từ đó phát hiện các cái hàng hóa vi phạm để mà xử lý theo quy định pháp luật.
Thực tế cho thấy công tác chống buôn lậu trên biên giới cũng như trên tuyến quốc lộ 9.
Đang diễn ra với nhiều khó khăn, đặc biệt là vào thời điểm từ nay cho đến Tết Nguyên đán.
Để công tác chống buôn lậu có hiệu quả, rất cần sự vào cuộc đồng bộ của các ngành chức năng.
Từ biên giới về nội địa trong việc ngăn chặn hàng lậu tràn lan.
Làm lũng đoạn thị trường nội địa, gây ảnh hưởng đến người tiêu dùng.